Thưa quý vị, thưa các bạn, chiến tranh đã qua đi gần nửa thế kỷ.
Đường Chín, Khe Sanh, Tà Cơn, Dốc Miếu, những địa danh lịch sử của tuyến lửa miền Trung đã đi vào huyền thoại như một bản hùng ca bất tận.
Và những người lính giải phóng thành cổ Quảng Trị năm nào đều đã qua cái tuổi thất thập cổ lai hy.
Chiến tranh lùi xa, họ trở về với cuộc sống đời thường, lặng lẽ, yên bình.
Không còn đơn vị, không chung chiến hào, nhưng những người đồng đội năm nào thì vẫn sát cánh bên nhau, khi vui, khi buồn, những khi hoạn nạn.
Đó là mối tình thủy chung son sắt và vô cùng xúc động.
Ngôi nhà nằm ngay mặt đường Khang Trang, thuộc một phường trung tâm thành phố này.
Là niềm mơ ước của nhiều người.
Nhưng dù được cho ở nhờ không thu tiền, vẫn không ai dám đến ở.
Kể từ sau vụ án, ngôi nhà đã trở thành nỗi ám ảnh của người dân, nhất là khi màn đêm buông xuống.
Nhưng với người lính già này thì khác.
Ông chưa từng một lần sợ hãi.
Vẫn đều đặn mỗi ngày đến đây một lần.
Thậm chí ngày vài lần để thắp hương cho người bạn xấu số và vợ con của bạn.
Bất kể nắng hay mưa, ngày hay đêm.
Dù đông qua hay hè tới.
Ông Đường làm việc đó như một phần không thể thiếu trong lịch sinh hoạt hàng ngày của mình.
Dù 100 ngày đã qua kể từ khi bạn ông mất.
Và đó cũng không phải là công việc được lập trình một cách đơn giản.
Ông Đường vào nhà thắp hương và tìm lại ký ức thân thương với người bạn, người hàng xóm, người đồng đội.
Dù không phải anh em nhưng lại thân thiết hơn cả ruột thịt.
Thì chúng tôi nghe tiếng gọi thiêng liêng của Đảng và của quân đội.
Và anh em chúng tôi đã lên đường.
Bản thân tôi là cũng bỏ đá vào túi trốn đi bộ đội.
Và sau khi chúng tôi đã đi vào Nam chiến đấu với kẻ thù ác liệt nhất của đế quốc Mỹ.
Và bè lũ tay sai chúng tôi không chịu khuất phục.
Và đã có lúc chúng tôi phải hàng mấy tháng trời ăn củ rừng và không có cơm.
Mà An vẫn chiến đấu gan dạ.
Và đã từng đã đánh nhau trên trận địa là ác liệt nhất là Quảng Trị, Khe Sanh.
Và đồn Tà Cơn Dốc Miếu.
Và chúng tôi là cả giải phóng thành phố, thành cổ Quảng Trị.
Mà anh em tôi không chết.
Bệnh tật nặng nề cũng chưa chết.
Mà bây giờ lại về chết trên một cái bàn tay vũ phu máu lạnh của kẻ sát nhân.
Thì chúng tôi rất uất ức.
Trại tạm giam công an tỉnh Thái Bình những ngày cuối năm 2014.
Trong cái không khí u uất của khu biệt giam lạnh lẽo.
Người ta lại nghe thấy tiếng hát vẳng lên của một kẻ tử tù.
Tiếng hát không quá thê lương sầu thảm.
Nhưng là tiếng hát cất lên từ gan ruột của một kẻ.
Rồi sẽ không bao giờ còn được cất lời.
Đối diện với cái chết là lúc con người ta đối diện với nỗi cô đơn sợ hãi đến tận cùng.
Đối diện với cái chết cũng là lúc con người ta được đối diện với nhân chi sơ tính bản thiện.
Những điều tưởng chừng không bao giờ tồn tại trong những kẻ phạm tội tài đình này. Lê Thanh Đạt.
Cái chết cho ba người trong một gia đình, rồi cũng phải rơi nước mắt khi đối diện với chính mình những ngày.
Tháng cuối đời. Cuối cùng muốn xin bố mẹ đấy là sau này cho tôi được về nhà và khấn hương hồn các cụ và cho phép tôi được ở bên hầu hạ các cụ, đừng đuổi tôi đi.
Lê Thanh Đài mãn hạn tù về tội trộm cắp tài sản năm 2012. Lang thang từ Hải Phòng sang Thái Bình, y gặp và kết bạn với chị Nguyễn Thị Minh Tâm, là giáo viên một trường tiểu học gần nhà. Sự thiếu thốn tình cảm của hai con người đã từng đổ vỡ trong hôn nhân, khiến chị.

Của họ. Lấy xong ba mạng người, ông Nguyễn Anh Tòa, bà Đoàn Thị Cún.